Theo thống kê sơ bộ của Chi cục Thú y tỉnh Phú Yên, riêng xã Hòa Thắng, huyện Phú Hòa đã ghi nhận 313 con bò mắc bệnh lở mồm long móng.
Trong đó 14 con đã chết. Chủng virus gây bệnh thuộc tuyếp O và A, loại virus lưu hành phổ biến những năm trước đây.
Nhưng nay diễn biến phức tạp hơn và tích hợp loại bệnh khác làm gia súc chết nhanh, người nuôi không kịp trở tay cứu chữa.
Ngành thú y tỉnh đã chỉ đạo trạm thú y và cử cán bộ phòng kỹ thuật phối hợp cùng chính quyền địa phương xuống xác định bệnh và tiến hành là các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Cụ thể đã cấp cho xã Hòa Thắng 200 lít thuốc sát trùng để phun trong ổ dịch và khu vực xung quanh.
Đồng thời tiến hành tiêm phòng bao vây khẩn cấp vaccine lở mồm long móng hai tiếp.
Đến thời điểm này, toàn xã Hòa Thắng tiêm phòng 1.800 con.
Trước cái diễn biến tình hình phức tạp của bệnh lở mồm long móng, ngành thú y đã tham mưu cho Sở Nông nghiệp và trình Ủy ban tỉnh phân bổ 10.000 lít thuốc sát trùng.
Để tiến hành tiêu độc khẩn cấp của trên toàn địa bàn tỉnh, đặc biệt là các khu vực có ổ dịch và những cái nơi mà ổ dịch cũ.
Bắt đầu từ ngày 1 tháng 3 đến ngày 30 tháng 3 sẽ hoàn tất.
Lý giải về thực trạng bùng phát bệnh lở mồm long móng trên đàn gia súc ở xã Hòa Thắng, huyện Phú Hòa.
Ngành thú y tỉnh Phú Yên cho rằng nguyên nhân là do từ năm 2016 đến năm hai nghìn mười.
Huyện này nằm trong vùng nguy cơ thấp của bệnh lở mồm long móng và không được hỗ trợ vaccine tiêm phòng.
Vì vậy người chăn nuôi tự bỏ kinh phí tiêm phòng nên tỷ lệ chỉ đạt 8% tổng đàn, quá thấp so với các địa phương khác.
Trong khi đó, theo quy định của Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn.
Việc tiêm phòng trên đàn gia súc hàng năm tại mỗi tỉnh, thành phố phải đạt ít nhất từ 80% tổng đàn trở lên. Tiếp theo chương trình, Hà Nội sẵn sàng cho lễ hội Hoa Hồng.

Các nhà khoa học Mỹ vừa tìm ra kỹ thuật biến đổi gen giúp tiết kiệm 1/4 lượng nước sử dụng để tưới cây, trong khi vẫn bảo đảm sản lượng thu hoạch.
Bằng việc tách gen mã hóa một protein có tên là PSBS quyết định tới sự quang hợp, các nhà khoa học của trường Đại học Illinois Mỹ đã giúp cây thuốc lá.
Một loại mẫu cây thường được sử dụng trong các phòng thí nghiệm, phát triển với kích thước gần như bình thường.
Nhưng chỉ sử dụng có 75% lượng nước mà loại cây này cần có.
Như vậy, nếu những cây lương thực chính cũng có khả năng này, kỹ thuật biến đổi gen mới có thể đảm bảo cung cấp lương thực cho dân số đang gia tăng và nguồn nước đang ngày càng cạn kiệt. Floating on special trays, the roots take macro and micronutrients directly from the water exactly as they need. Growing in this
PSBS đóng vai trò then chốt trong việc truyền thông tin về số lượng ánh sáng dẫn đến sự đóng mở các lỗ khí trên lá cây.
Trong các cây biến đổi gen, mức PSBS tăng làm cho các lỗ khí đóng sớm hơn bình thường, giúp cây lưu giữ được lượng nước nhiều hơn.
Hiện 1,2 tỷ người trên thế giới sống ở những khu vực thiếu nước.
Và 4 tỷ người, tức 2 phần 3 nhân loại, thiếu nước ít nhất một tháng mỗi năm.
Nông nghiệp hiện sử dụng hơn 3 phần tư lượng nước ngầm khai thác, trong đó 90% là ở các nước nghèo. Quý vị và các bạn thân mến.